Mặc dù năm nay thời tiết bất lợi với bão lũ xảy ra liên tục.
Nhưng các làng trồng hoa cúc, hoa mai tại tỉnh Bình Định lại không bị ảnh hưởng nhiều.
Hiện nay nông dân đang tích cực chăm sóc hoa, thực hiện các công đoạn cuối cùng.
Để cho ra những chậu hoa đẹp nhất phục vụ Tết Nguyên đán năm nay.
Khi thời tiết cuối năm thuận lợi cũng là lúc ông Phan Văn Sáu tích cực chăm sóc gần 7.000 chậu mai của mình.
Để chuẩn bị phục vụ Tết Nguyên đán, hiện nay công đoạn cắt tỉa cành đã xong.
Chỉ còn chờ đến cuối tháng 11 âm lịch sẽ lặt lá mai để hoa bung nở. Lá nó đã chuyển màu và chứng tỏ là những cái lượng hoa, những.
Thì nó đã làm đến coi như là đến cái giai đoạn gọi là hoàn thiện. Cho nên là đảm bảo năm nay chắc ăn thì cây mai Bình Định sẽ có hoa đẹp và đỡ kịp Tết của cái Nguyên đán âm lịch. Thị xã An Nhơn được mệnh danh là thủ phủ mai vàng của miền Trung.
Hiện địa phương có gần 1.500.
Hộ trồng mai, tổng diện tích là 145 hectare.
Hiện là thời điểm dồn sức để chăm hoa mai kịp bán Tết nên người nông dân ăn ngủ ngay tại vườn. Hiện tại bây giờ thì cái khâu là bắt cái đọt nó lên, tức là mình chỉnh cái đọt này, chỉnh đọt cho nó chính tâm và tất cả các cái tạo tán này, khi nào cái nào mà nó chỉnh lên thì mình làm xuống để cho nó bằng như cụ thể như cái cây đây.
Trong khi đó, người trồng hoa cúc tại tỉnh Bình Định năm nay e rè.
Thấp thỏm hơn rất nhiều khi chủ vườn quyết định giá.
Số lượng chậu.
nguyên nhân vì lo không có đầu ra do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín
một cây tứ hai lòng cho đó là nó hiếu
Chưa che chắn hư một phần ít thôi, cũng chưa đến nỗi gì. Thời gian tới chỉ là cắm cây lại thôi, chứ cắm cây sửa nâng.
Cho nên nó đứng vững để là nó ra hoa nó khỏi nghiêng ngả.
Chăm sóc nó là nước thì phải tưới thường xuyên, một ngày tưới hai lần cho đó là nó héo. Thuốc thì một tuần bơm một lần, còn tưới phân cũng vậy, tưới phân cũng một tuần bơm một lần.
Còn cắm cọc nói chung là ngày nào cũng cắm.
Qua một năm nhiều thiên tai dịch bệnh.
Giờ đây, nông dân tỉnh Bình Định đang đặt nhiều niềm tin thắng lợi.
Ở vụ hoa Tết Nguyên đán Tân Sửu năm nay.